Trung tâm Y tế huyện Hoa Lư, tỉnh Ninh Bình tổ chức xuất viện cho bệnh nhân số 389.
Bệnh nhân cuối cùng được cách ly điều trị tại phòng khám đa khoa khu vực Cầu Yên.
Đây là một trong 10 bệnh nhân được phát hiện tại khu cách ly tập trung của tỉnh.
Là công dân Việt Nam nhập cảnh từ Liên bang Nga về từ ngày 19 tháng.
Bệnh nhân số 389 là ca bệnh được cách ly điều trị trong thời gian lâu nhất.
Với hơn một tháng tại phòng khám đa khoa khu vực Cầu Yên.
Sau 4 lần liên tiếp bệnh nhân có kết quả xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2.
Hiện bệnh nhân có sức khỏe bình thường, không ho, không sốt, không khó thở.